Theo thông tin từ tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính từ 6 giờ cho đến 18 giờ ngày 27 tháng 5, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Ngày qua không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 327 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 278 ca, số ca còn đang điều trị là 49 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 9.734 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 49 người.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác là 7.535 người.
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 2.150 người.